Hiện tại tuyến quốc lộ 15C qua địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa vẫn bị chia cắt.
Công tác khắc phục đang gặp nhiều khó khăn do trời vẫn tiếp tục mưa, khối lượng đất đá sạt lở quá lớn.
Có đoạn mặt đường bị nứt gãy và phải mở đường mới.
Theo báo cáo từ huyện Mường Lát, sau bão số 3, quốc lộ 15C sụt lở Ta Luy Dương hơn 35 vị trí.
Tổng khối lượng khoảng 13.000 m khối gây tắc đường tại 28 vị trí, sạt lở 12 m ta luy âm tại km 80.
Sa bồi mặt đường rãnh dọc khoảng 2.000 mét khối, hư hỏng mang cống một số vị trí mặt đường, lề đường bị xói trôi.
Huyện Mường Lát bị cô lập từ mùng 3 tháng.
Trước thực trạng trên địa bàn vẫn còn mưa lớn, huyện Mường Lát đang huy động tối đa nguồn lực, thiết bị máy móc.
Để sớm thông tuyến trên quốc lộ 15C, nhưng dự kiến cũng phải cần từ 2 đến 3 ngày nữa.
Cùng với quốc lộ 15C, nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch trên địa bàn huyện như 16A, tỉnh lộ 521G,
Và các tuyến đường liên thôn bản bị đứt gãy, sạt lở đất đá ở Ta Luy Dương khiến giao thông trên địa bàn huyện bị chia cắt.